Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ băng nhóm bảo kê tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của nghi phạm Nguyễn Quốc Tuấn, biệt danh là Tuấn Cá, chồng của Lý Thị Loan, đối tượng cầm đầu băng nhóm bảo kê khu vực khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu vừa mới bị bắt. Sau khi mở rộng vụ án, Lý Thị Loan hay còn gọi là Loan Cá, cầm đầu băng nhóm bảo kê của hàng trăm tiểu thương ở khu công nghiệp Vĩnh Cửu, công an đã bắt chồng của Loan là Nguyễn Quốc Tuấn, còn có hỗn danh là Tuấn Cá.
Tuấn được xác định là đối tượng do vợ mình là Lý Thị Loan giao việc thu tiền bảo kê của nhiều tiểu thương khu vực trước cổng chợ Hóa An, thành phố Biên Hòa, gần công ty Pouchen Việt Nam tại phường Hóa An.
Còn băng nhóm bảo kê do Loan cầm đầu thì ở khu vực khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Khám xét nhà riêng tại phường Hóa An, công an đã thu giữ tại nhà Tuấn Cá nhiều sổ sách tài liệu liên quan đến việc thu tiền và nhiều phơi đề.
Như vậy đến nay, sau 3 ngày ra quân triệt phá băng nhóm bảo kê do Loan Cá cầm đầu, Công an Đồng Nai đã bắt giữ 11 đối tượng trong băng nhóm bảo kê này.
Sau gần 8 giờ lẩn trốn, Nguyễn Doãn Vạn sinh năm 1967, trú tại xã An Dũng, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh, đối tượng gây ra vụ truy sát khiến hai người thương vong trên địa bàn.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.

Tổ dân phố 3 phường Nam Hồng, thị xã.
nguyễn doãn vạn sinh năm hai nghìn năm trú tại xã an dũng huyện đức thọ tỉnh hà tĩnh đối tượng gây ra vụ truy sát khiến hai người thương vong trên địa bàn
đã bị phòng cảnh sát khiến hai người thương vong trên địa bàn